Trách nhiệm của đơn vị này đối với hậu quả của vụ việc đã xảy ra. Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, làm rõ sự cố vỡ kính xảy ra tại The Coffee House Thái Hà.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.